Thưa quý vị, sau 10 ngày xuất quân thực hiện nhiệm vụ cứu hộ cứu nạn thảm họa động đất tại Thổ Nhĩ Kỳ.
Hôm qua ngày 19 tháng 2 thì đoàn công tác của Bộ Công an Việt Nam đã hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ và trở về Việt Nam.
Những dấu ấn mà đoàn công tác để lại trong lòng bạn bè quốc tế.
Một lần nữa khẳng định bản lĩnh, chuyên nghiệp và tấm lòng nhân ái của lực lượng công an nhân dân.
Cùng với việc cử cán bộ tham gia lực lượng gìn giữ hòa bình tại Liên Hợp Quốc.
Đã khẳng định năng lực tham gia và khả năng hoàn thành các nhiệm vụ quốc tế của lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam.
Vấn đề và chính sách ngày hôm nay với khách mời là Trung tướng Tô Ân Sô.
Người phát ngôn của Bộ Công an sẽ chia sẻ cụ thể hơn về vấn đề này.
Trước khi đi vào phần trao đổi thì mời quý vị cùng chúng tôi lắng nghe các chia sẻ của các cán bộ chiến sĩ.
Vừa trở về từ Thổ Nhĩ Kỳ để hiểu hơn về tình cảm, lòng biết ơn và sự trân trọng.
Mà người dân nước bạn dành cho các cán bộ chiến sĩ Công an Nhân dân Việt Nam. Không chỉ ở khu vực xảy ra sự cố thảm họa động đất đâu, mà kể cả khi chúng tôi trở về Istanbul hay là ra đến sân bay thì người dân cũng rất là bày tỏ cái sự cảm ơn và trân trọng. Và đến tận đến ra sân bay và chúng tôi, mọi người đứng ra xếp hàng vỗ tay chào đón chúng tôi, chúng tôi cảm thấy rất cảm động, tự hào về cái công việc mình đã làm được.